Để khống chế và tiến tới loại trừ bệnh dại trên địa bàn tỉnh, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã ban hành và thực hiện chính sách hỗ trợ tiêm vaccine và huyết thanh kháng dại miễn phí cho người nghèo trên địa bàn.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 419 người phơi nhiễm đã tiêm vaccine phòng dại, 41 người tiêm huyết thanh kháng dại và có 2 trường hợp tử vong do bị chó dại cắn.
Các trường hợp tử vong là do không đi tiêm phòng vaccine. Một trong những nguyên nhân là do điều kiện kinh tế còn khó khăn, trong khi chi phí cho các mũi tiêm phòng dại khá cao.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ban hành kế hoạch số 186, trong đó có việc bảo đảm cho người nghèo trên địa bàn được tiêm miễn phí vaccine và huyết thanh kháng dại.
Để được tiêm miễn phí, người dân cần có giấy chứng nhận hộ nghèo, sổ hộ khẩu và chứng minh nhân dân.
Người dân khi bị động vật nghi dại cắn có thể đến tiêm vaccine và huyết thanh phòng dại tại trung.
Y tế các huyện, thành phố và các phòng tiêm dịch vụ trên địa bàn.